Để chủ động ứng phó với vùng áp thấp và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới và mưa lũ diện rộng tại các tỉnh Trung Bộ.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai vừa có đề nghị các địa phương chủ động các phương án nhằm ứng phó với các tình huống thời tiết xấu có thể xảy ra.
Cụ thể, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ bản tin dự báo và diễn biến của vùng áp thấp.
Thông báo hướng dẫn cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển biết vị trí.
Hướng di chuyển và diễn biến của vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới để chủ động phòng tránh.
Các chủ lồng bè và cơ sở nuôi trồng thủy sản có kế hoạch sản xuất phù hợp, đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Duy trì thông tin liên lạc để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra.
Các tỉnh thành phố nói trên khẩn trương khắc phục các công trình bị sự cố, hư hỏng do bão số 5, kiểm tra rà soát phương án.
Ứng phó với áp thấp nhiệt đới và mưa lũ, đặc biệt tại các khu vực có nguy cơ ngập sâu, xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Chủ động các biện pháp đảm bảo an toàn cho tính mạng, tài sản của người dân, tăng cường công tác đảm bảo an toàn hồ chứa.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, chủ động phương án tích nước.
Cũng như điều tiết phù hợp để đảm bảo an toàn cho công trình và khu vực hạ du, sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn.